Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN, gây thiệt hại 800 tỷ đồng của PVN góp vốn vào Ocean Bank. Căn cứ tài.
Điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với ông Phan Đình Đức, thành viên Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 165 Bộ luật hình sự.
Ngày 18 tháng 12 năm 2017, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 đã phê chuẩn quyết định và lệnh trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị.
Can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và thi hành lệnh khám xét đối với ông Phan Đình Đức theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra mở rộng vụ án và thu hồi tài sản để sớm kết luận điều tra, truy tố và xét xử theo đúng quy định của pháp luật.